Kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát thì khẩu trang và nước rửa tay đã trở thành hai mặt hàng nóng.
Nhiều đối tượng cũng tìm cách trục lợi bằng việc sản xuất các loại nước rửa tay không bảo đảm chất lượng.
Thậm chí còn sử dụng hàm lượng cồn công nghiệp methanol khá cao, gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Liên tục các vụ việc sản xuất khẩu trang và nước rửa tay không đảm bảo chất lượng được cơ quan quản lý thị trường phát hiện và thu giữ.
Chỉ từ giữa tháng 2 đến nay, Trung tâm Kiểm nghiệm Thuốc Mỹ phẩm Thực phẩm Hà Nội đã tiếp nhận giám định khá nhiều sản phẩm nước rửa tay không đạt chất lượng.
Tổng số đến nay thì trung tâm đã làm được là 52 mẫu, thì trong đó là có 23 mẫu, tức là trên 40% cái sản phẩm đã có cái hàm lượng methanol rất là cao.
Thậm chí có những mẫu là methanol gần như là.
Cồn ethanol là một trong những thành phần chính của dung dịch rửa tay khô, giúp sát khuẩn nhanh và tiện lợi.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, với giá thành rẻ hơn rất nhiều nên không ít cơ sở sản xuất đã dùng cồn methanol vào thành phần dung dịch thay cho ethanol.
Điều này không chỉ có tác dụng ngược mà thậm chí còn gây nguy hiểm cho người dùng.
Nó là một cái độc không sử dụng trong y tế vì cái tính chất độc của nó.
Và như vậy là chúng ta khi mà sử dụng mà các cái sản phẩm có chứa hàm lượng phenol thì cũng cũng có thể gây kích ứng da, kích ứng mắt và thậm chí có thể gây mờ mắt.
Vì cồn methanol trong nước rửa tay rất khó để nhận biết, vì vậy các chuyên gia khuyến cáo người dân cần tìm nguồn mua đảm bảo, tìm hiểu kỹ trước khi mua, nhất là những dung dịch rửa tay khô handmade.
Người dân sẽ phải mua ở những cơ sở tin cậy.
Ví dụ như là ở các cái.
Hiệu thuốc, nhà thuốc, rồi mua ở trong những các cái siêu thị.
Và các cái sản phẩm mà bán phải nhìn ở trên nhãn là có những cái công bố về chất lượng.
Bên cạnh đó, các cơ sở kinh doanh mặt hàng này cũng cần kiểm tra xem sản phẩm đấy đã được kiểm tra về việc có methanol hay không trước khi đưa vào lưu hành.
Bởi thực tế có những sản phẩm đã được công bố nhãn mác nhưng thành phần sản xuất vẫn không đạt yêu cầu.